Sau 23 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và trách nhiệm, sáng nay kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã chính thức bế mạc.
Hoàn thành chương trình làm việc với nhiều nội dung quan trọng như đã khẳng định trong nghị quyết chung của kỳ họp vừa được Quốc hội thông qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu phiên bế mạc.
Trong 23 ngày làm việc của kỳ họp thứ 6, Quốc hội đã bầu Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ về nhân sự thành viên Chính phủ.
Bảo đảm đúng quy trình thủ tục theo quy định của pháp luật.
Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua 9 dự án luật quan trọng, trong đó có dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật Đặc xá sửa đổi, Luật Bảo vệ bí mật nhà nước.
Cũng như thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện liên quan.
Nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2019, nghị quyết điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Cũng là kỳ họp có ý nghĩa sơ kết đánh giá giữa nhiệm kỳ đối với việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kinh tế xã hội.
Về ngân sách nhà nước.
Qua việc đánh giá cho thấy, mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng kinh tế xã hội năm 2018 và 3 năm qua vẫn phát triển khá toàn diện.
Việc cơ cấu lại nền kinh tế đã đạt được những kết quả tích cực.
Các chỉ tiêu cơ bản đều.
Đạt và vượt mục tiêu tiến độ đề ra.
Quốc hội ghi nhận sự tham gia tích cực, trí tuệ, tâm huyết của các vị đại biểu Quốc hội.
Sự chuẩn bị công phu, nghiêm túc, tinh thần làm việc tận tụy, trách nhiệm của các cơ quan Quốc hội.
Của Chính phủ và các cơ quan, tổ chức hữu quan trong suốt quá trình chuẩn bị và tiến hành kỳ họp.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy kịp thời, tiếp tục phát huy và kịp thời.
Báo cáo kết quả kỳ họp, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Nghiên cứu, tìm hiểu để nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội.
Để kịp thời phản ánh, kiến nghị với Quốc hội, với Chính phủ và các cơ quan hữu quan.
Tích cực, chủ động hơn nữa trong hoạt động lập pháp và giám sát.
Kỳ họp thứ 6 là kỳ họp tiếp tục có những cải tiến đổi mới.
Nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng hoạt động của Quốc hội.
Việc thảo luận, tranh luận và giải trình không ngừng được tăng cường.
Không khí làm việc sôi nổi, thẳng thắn.
Dân chủ, trách nhiệm, thu hút sự quan tâm theo dõi của nhân dân và cử tri.
Kết quả của kỳ họp đã tạo niềm tin về sự nỗ lực đoàn kết, nhất trí để phấn đấu.
hoàn thành các nhiệm vụ của những năm tiếp theo và cả nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi